Thư ký báo chí Điện Kremlin Dmitry Peskov tiết lộ một số tay súng trong nhóm chiến binh của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Đã thay đổi ý định ngay từ phút đầu của cuộc nổi dậy.
Hãng thông tấn TASS dẫn lời ông Dmitry Peskov trả lời các phóng viên ngày 25 tháng 6 cho biết.
Một phần của lực lượng Wagner, những người đã từ bỏ ý định tham gia cuộc nổi dậy vũ trang.
Sẽ có thể ký hợp đồng với Bộ Quốc phòng Nga.
Thư ký báo chí của Điện Kremlin nhắc lại rằng sau khi chính phủ Nga và Wagner đạt được thỏa thuận.
Các tay súng này sẽ rời khỏi thành phố Rostov-on-Don và trở lại nơi đóng quân.
Trước đó một ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đồng ý hủy bỏ lệnh điều tra hình sự.
Đối với người đứng đầu tập đoàn Wagner là ông Yevgeny Prigozhin và hành vi kêu gọi nổi dậy.
Theo đó, ông này được phép rời khỏi Nga sang Belarus.
Sau nỗ lực hòa giải của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, ông Prigozhin đã chấp thuận ngừng leo thang.
Thủ lĩnh Wagner nói rằng ông không muốn gây ra một cuộc xung đột đẫm máu ở quê hương.
Và đã ra lệnh cho các tay súng rút về căn cứ ở Lugansk.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé